Công an tỉnh Đồng Tháp đang triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ trên địa bàn, nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Nhất là thắt chặt từ bên ngoài, kiểm soát chặt chẽ từ bên trong, đảm bảo quân số ứng trực 100%.
Trại tạm giam công an tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành phun hóa chất khử trùng diện rộng.
Các xe ô tô trước cổng đơn vị, nơi ăn ở làm việc của cán bộ chiến sĩ và khu quản lý giam giữ.
Cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Nhất là đảm bảo vệ sinh môi trường nơi làm việc, nơi ăn nghỉ ngơi và vệ sinh cá nhân. Chúng tôi cũng đã tiến hành xây dựng cái kế hoạch. Trong kế hoạch thì chúng tôi cũng đã xác định cái mục tiêu yêu cầu là cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm cái thông điệp 5K, nêu cao cái tinh thần là chủ động.
Để mà thực hiện tốt cái biện pháp phòng chống dịch, chúng tôi cũng đã chuẩn bị các cái khẩu trang y tế, bộ quần áo để mà bảo hộ, thuốc sát khuẩn rồi găng tay, làm sao thì chúng tôi cũng không để cái tình hình dịch bệnh ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của địa phương mình. Điều tra viên, kiểm sát viên, người bào chữa, các cơ quan tổ chức xã hội.
Khi đến liên hệ công tác tại trại tạm giam, nhà tạm giữ được kiểm tra y tế một cách kỹ càng.
Nếu đến từ địa phương vùng có dịch thì yêu cầu phải có kết quả test nhanh covid mười chín của cơ quan y tế.
Phiếu tiêm ngừa covid mười chín từ lần một trở lên, chấp hành nghiêm các quy định phòng chống.
điều tra viên kiểm soát viên người bảo chữa các cơ quan tổ chức xã hội khi đến liên hệ công tác tại trại tạm giam nhà tạm giữ được kiểm tra y tế một cách kỹ càng

Đến thời điểm hiện tại, trại tạm giam, nhà tạm giữ trên địa bàn tỉnh chưa phát hiện trường hợp cán bộ và can phạm nhân nào bị nhiễm Covid-19.
Điều đó thể hiện sự quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ làm công tác này trong việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống và nhất là đảm bảo tuyệt đối an toàn tại cơ sở giam giữ.